Nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm
9 tháng 5 năm 2019, từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 5, khu di tích Kim Liên tỉnh Nghệ An đã tổ chức.
Đón hơn 1.430 đoàn với hơn 60.000 lượt khách trong nước và quốc tế đến tham quan, dâng hương.
Tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong dịp này, Ban quản lý khu di tích đã lên kế hoạch mở cửa thông tầm cả ba khu vực.
Làng Sen, Hoàng Trù và khu mộ bà Hoàng Thị Loan phục vụ khách tham quan đến ngoài giờ hành chính.
Phân công các hướng dẫn viên đón tiếp chú đáo các đoàn đại biểu và du khách đến tham quan.
Nghiên cứu và tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, bên cạnh làm tốt công tác vệ sinh môi trường.
Trang trí băng cờ khẩu hiệu, Ban quản lý khu di tích Kim Liên đã phối hợp với các lực lượng công an.
Và địa phương bảo đảm công tác phòng cháy, an ninh trật tự và phân luồng xe ô tô ra vào các điểm.
Tham quan bảo đảm trật tự, không bị ách tắc giao thông.